Những ngày giáp Tết, các công ty điện lực trong khu vực miền Trung Tây Nguyên phối hợp với cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Cơ quan thông tin đại chúng đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến đến tận hộ khách hàng các biện pháp sử dụng điện an toàn, tiết kiệm.
Ngăn ngừa và xử lý các trường hợp bắn pháo giấy tráng kim loại và ném các vật lạ lên đường dây, vi phạm hành lang an toàn lưới điện.
Thưa quý vị, mỗi dịp Tết đến xuân về, tại các cửa khẩu, lượng hàng hóa xuất nhập khẩu lại tăng lên đáng kể.
Các mặt hàng thực phẩm nhập khẩu chủ yếu là hoa quả và các loại nông sản như là hành, tỏi, khoai tây đều tăng gần gấp đôi sản lượng.
Điều này đồng nghĩa với việc công tác giám sát kiểm tra chất lượng an toàn thực phẩm càng phải siết chặt hơn.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại cửa khẩu Tân Thanh.
Tám tấn cam này vừa được nhập khẩu từ Quảng Tây, Trung Quốc về tiêu thụ dịp Tết Nguyên đán này.
Ngay khi hoàn thành thủ tục hải quan, số cam này sẽ phải qua quy trình lấy mẫu kiểm dịch của cơ quan kiểm dịch thực vật vùng 7.
Đây là quy trình bắt buộc đối với các loại hoa quả nói riêng và thực phẩm nói chung.
Đối với những lô hàng trái cây Trung Quốc nhập khẩu thì về mặt thủ tục kiểm dịch thực vật thì 100% các lô hàng chúng tôi đều lấy mẫu.
Để kiểm tra về kiểm dịch thực vật.
Về an toàn thực phẩm thì cũng 100% các lô hàng chúng tôi đều kiểm tra hồ sơ ngoại quan và lấy mẫu tối đa đến 10%.
Sau khi lấy mẫu từ các lô hàng, những mẫu này sẽ được Chi cục Kiểm dịch thực vật Lạng Sơn giám định và kiểm tra an toàn thực phẩm.
Bằng phương pháp test nhanh, sau khoảng 2 giờ đồng hồ sẽ có kết quả.
Có hàng đánh từ bên kia về thì nói chung là bọn em về đây thì là các cô chú với cả các ngành thì cũng là.
Kiểm tra đầy đủ thì bắt đầu đầy đủ thủ tục thì bọn em mới đi được.
Nếu mà phát hiện ra lô hàng nào có cái dư lượng thuốc bảo vệ thực vật vượt ngưỡng thì mẫu của lô hàng đó sẽ được gửi tiếp tục.
Về Cục Bảo vệ thực vật để kiểm tra những bước tiếp theo.
Hiện nay, hệ thống kiểm tra nhanh này đã được kết nối internet trực tuyến với Cục Bảo vệ Thực vật.
Vì thế, kết quả kiểm dịch các mẫu sản phẩm sẽ được cập nhật liên tục toàn quốc.
nếu có mẫu vệ thực vật thì sẽ được cập nhật liên tục
Vi phạm sẽ được thông báo tới tất cả các đơn vị trong hệ thống.
Và lô hàng đó sẽ bị kiểm tra các bước tiếp theo nghiêm ngặt hơn.
Hiện tại thì chúng tôi cũng có hệ thống test kit thử nhanh ngay tại cửa khẩu.
Đồng thời thì cũng đẩy mạnh tăng cường cái việc kiểm tra lấy mẫu gửi về Cục Bảo vệ thực vật.
Thì trong năm 2017 và đầu năm 2018 thì Chi cục đã gửi gần 400 mẫu về Cục Bảo vệ thực vật.
Và toàn bộ những mẫu được gửi về thì đều đạt yêu cầu về kiểm tra an toàn thực phẩm.
Tết Nguyên đán đang đến.
Gần, lượng hàng hóa xuất nhập khẩu đều tăng khiến nguy cơ mất an toàn vệ sinh thực phẩm ngày càng cao.
Vì thế, áp lực của các lực lượng chức năng càng gia tăng.
Thắt chặt các biện pháp kỹ thuật là giải pháp hiệu quả nhất để phòng ngừa sớm các mối nguy hiểm.
về an toàn thực phẩm nhập khẩu thời điểm này.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã quyết định tạm ứng khoảng 7 tỷ đồng từ ngân sách nhà nước để trả 50% lương cho 1.928 công nhân của công ty KL Techwell Vina. Liên quan tới việc nợ lương của công ty Techwell Vina, sáng nay Thủ tướng Chính phủ đã có công văn biểu dương Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã chủ động có các giải pháp kịp thời để ổn định tình hình.
Bước đầu tạm ứng kinh phí hỗ trợ cho người lao động.
Thủ tướng chỉ đạo UBND tỉnh Đồng Nai tiếp tục phối hợp với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Nắm tình hình, kịp thời hỗ trợ chăm lo cho người lao động của công ty trong dịp Tết.
Thưa quý vị, cũng trong những ngày cuối năm, để chăm lo Tết cho công nhân lao động.
Nhiều địa phương đã tổ chức những chuyến xe đầy ý nghĩa, hỗ trợ đưa công nhân về quê ăn Tết, đoàn viên cùng gia đình.
Chuyến xe Xuân Tỉnh Nghĩa do Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Dương tổ chức cho người lao động trên địa bàn là một ví dụ.
Tại chương trình, lãnh đạo tỉnh Bình Dương và Liên đoàn Lao động tỉnh đã trao tặng quà.
Và gần 4.000 vé xe cho công nhân các tỉnh miền Bắc, miền Trung, miền Tây về quê đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Đây là chương trình có ý nghĩa xã hội được liên tiếp tổ chức.
Nhằm chia sẻ, hỗ trợ những đoàn viên công đoàn, công nhân nghèo xa quê đang lao động tại Bình Dương.
Có điều kiện về thăm gia đình và đón Tết vui xuân.
Theo Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Dương, chăm lo cho công nhân lao động.
Dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, ngân sách tỉnh Bình Dương đã hỗ trợ hơn 4,5 tỷ đồng.
Để trao tặng 9.100 phần quà cho công nhân đặc biệt khó khăn.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh cũng đã trao 500.000 phần quà cho công nhân.
Với tổng kinh phí hơn 150 tỷ đồng.
Ngoài ra, các cấp công đoàn tỉnh đã vận động các doanh nghiệp, nhà hảo tâm.
Trao tặng 500 vé tàu hỏa và tổ chức xe đưa hơn 20 công nhân lao động về quê.
Thưa quý vị, Trung tâm Dịch vụ Hậu cần Kỹ thuật Đảo Sinh Tồn thuộc Hải đoàn 129 Quân chủng Hải quân.
Vừa giúp đỡ ngư dân sửa chữa thành công tàu cá bị hỏng khi đang đánh bắt ở khu vực quần đảo Trường Sa.
Tàu cá mang số hiệu BD 97810 TS, chủ tàu tên là Trần Văn Anh, ở thôn Thiện Chánh 2.
Xã Tam Quan Bắc, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định cùng 4 thuyền viên.
Khi đang câu cá ngừ đại dương, tàu bị sự cố gãy trục tiến của hộp số máy chính.
Ở vị trí cách phía bắc đảo Đá Lớn 30 hải lý, đã được các đội tàu bạn kéo về đảo sinh tồn.
Trung tâm Dịch vụ Hậu cần Kỹ thuật của Hải đoàn 129 đã khắc phục bằng phương án đảo trục lùi của hộp số lên.
Thay thế trục bị gãy.
Sau hơn một ngày tập trung sửa chữa, đến 10 giờ sáng nay, tàu cá đã có thể tiếp tục hải trình đánh bắt.
Từ khi đưa vào vận hành cuối năm 2016 đến nay, Trung tâm Dịch vụ Hậu cần Kỹ thuật đảo Sinh Tồn.
Đã hướng dẫn bố trí cho 144 lượt tàu cá với trên 1.500 ngư dân vào tránh trú bão an toàn.
Cứu kéo, sửa chữa miễn phí cho 23 lượt tàu cá, cấp trên 175 mét khối nước ngọt và thuốc men miễn phí.
Thực sự là điểm tựa cho ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển.
Đánh bắt xa bờ.
Thưa quý vị, thực hiện kế hoạch đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm trong đợt cao điểm trước, trong.
Và sau Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018. Vừa qua tại khu vực biển cách Nam Tây Nam, Mũi Nai, Hà Tiên.
Kiên Giang khoảng 3 hải lý, tổ công tác cụm trinh sát số 2 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phát hiện.
Tàu vận chuyển thuốc lá ngoại không rõ nguồn gốc.
Qua kiểm tra cho thấy trên thuyền có hai đối tượng Mai Hải.
Và Lý Văn Tuấn, chú tại tỉnh Kiên Giang, sử dụng một xuồng composite không có số hiệu đang vận chuyển 17.
bao thuốc lá ngoại không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Các đối tượng khai nhận đã trở thuê thuốc lá của một người không quen biết, nhận hàng và chạy từ khu vực biển.
Phía nam Mũi Nai, thị xã Hà Tiên với tiền công 500.000 đồng, sau đó vận chuyển về hướng thành phố Rạch Giá.
Tỉnh Kiên Giang để tiêu thụ thì bị bắt giữ. Trước đó ngày 9 tháng 2, tại khu vực biển cách sông Hà Tiên.
Kiên Giang 2 hải lý, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã kiểm tra và bắt giữ tàu KG 0744.
Vận chuyển 8.570 bao thuốc lá ngoại không có giấy tờ hóa đơn hợp pháp. Hiện tại cả hai vụ việc trên đang được.
Cơ quan chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, không khí rộn ràng trong những ngày Tết cổ truyền của dân tộc hiện đã lan tỏa khắp mọi nơi trên đất nước.
Một mùa xuân nữa đã lại về với người dân vùng biên xã Ia Nan, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Cũng như mọi năm, xuân năm nay cũng mang đến cho bà con nơi đây không khí nồng ấm, rộn ràng và thắm tình quân dân.
Khi các chiến sĩ đồn biên phòng Yên An luôn thăm hỏi, động viên và cùng bà con chào đón một cái Tết no ấm và an toàn.
Cận Tết cũng là thời điểm dễ xảy ra các hiện tượng làm mất an ninh trật tự vùng biên, vì vậy cán bộ chiến sĩ càng gần dân hơn.
Đồn biên phòng Ia Nan đã phối hợp tốt với chính quyền địa phương, vận động toàn dân tham gia bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới.
Thành lập các tổ tự quản đường biên, mốc giới, tuần tra biên giới.
Hội Liên hiệp Phụ nữ với biên phòng ra kế hoạch để tuần tra đường biên cột mốc, đường biên giới cho nhân dân bà con nắm bắt.
Chỗ nào đường để biết giữa Việt Nam mình với Campuchia.
Là cùng nhau để giữ trật tự an ninh của giữa thôn làng cũng như các địa phương để bà con không sai phạm đường lối của chính sách Đảng, pháp luật của nhà nước.
Hòa cùng không khí xuân ấm áp, các chiến sĩ đã cùng với nhân dân phối hợp với các cấp ủy chính quyền địa phương đến thăm hỏi động viên tinh thần của bà con.
Hỗ trợ gạo nếp, tiền.
Những gia đình chính sách, gia đình có hoàn cảnh khó khăn để người dân cùng đón Tết vui tươi, an toàn.
Hàng năm, đồn biên phòng Ia Nan đều dành tặng các suất quà để động viên, khích lệ tinh thần bà con trên địa bàn.
Đảng ủy Ban Chỉ huy đồn đã chủ động xây dựng kế hoạch triển khai đến từng tổ đội công tác, tăng cường công tác nắm tình hình, đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.

đảng ủy bang chủ huy đôn đã chủ động xây dựng kế hoạch truyền khai đến từng tổ đội công tác đấu tranh phòng chống tội phạm